Thưa quý vị, từ hôm nay thì thời tiết ở thủ đô Hà Nội sẽ bớt hanh khô hơn.
Riêng vào sáng sớm thì không khí ẩm gặp nền nhiệt thấp sẽ hình thành một lớp sương mù.
Dù chỉ là một lớp sương mù mỏng thôi nhưng mà cũng có thể lưu giữ khói bụi ô nhiễm ở gần mặt đất.
Làm gia tăng tình trạng ô nhiễm không khí.
Theo đó thì khói bụi sẽ len lỏi vào mũi họng, dễ gây ra các bệnh về hô hấp.
Đặc biệt là ở trẻ nhỏ sức đề kháng kém.
Do vậy để phòng bệnh thì quý vị nên vệ sinh mũi họng thường xuyên bằng nước muối sinh lý.
Đồng thời giữ ấm cơ thể khi đi ra ngoài vào sáng sớm.
Đến trưa thì sương ẩm sẽ tan nhanh và trời có nắng ấm trở lại.
Nhiệt độ cao nhất ở các thành phố phổ biến trong khoảng là từ 26 đến 28 độ.
Độ ẩm cũng tăng thêm một chút, cảm giác là dễ chịu và đỡ khô hơn.
Nắng ấm kéo dài ở miền Trung trong 1 đến 2 ngày tới.
Dự báo là nhiệt độ cao nhất từ Thanh Hóa trở vào đến Quy Nhơn không vượt quá 29 độ C.
Còn tại khu vực Nam Bộ, hôm nay cũng chuyển nắng nhiều, nhiệt độ tăng nhanh.
Khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh nhiệt độ cao trong khoảng từ 32 đến 33.

nắng ấm kéo dài ở miền trung trong một đến hai ngày tới